Tỉnh Hòa Bình đã triển khai những việc làm cụ thể, tập trung giải quyết những vướng mắc, tạo môi trường thông thoáng trong đầu tư, sản xuất kinh doanh.
Bước đầu đã tạo được những chuyển biến tích cực trong việc xây dựng một nền hành chính phục vụ nhân dân, góp phần quan trọng vào năng lực nâng cao cạnh tranh của tỉnh.
Với tất cả những doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh Hòa Bình, ngày 14 và ngày 29 hàng tháng là những ngày đặc biệt.
Đặc biệt bởi đó là ngày mà họ được trực tiếp gặp gỡ với lãnh đạo tỉnh trong một không khí cởi mở.
Thoải mái đưa ra những ý kiến thắc mắc, chia sẻ những khó khăn trong sản xuất kinh doanh và bày tỏ những vấn đề doanh nghiệp mong muốn được giải quyết.
Dù mới được tổ chức cách đây ít tháng, nhưng hình thức gặp mặt cà phê doanh nhân được những người đứng đầu tỉnh Hòa Bình nơi đây đánh giá cao.
Vì họ có thể lắng nghe những phản hồi, những ý kiến đóng góp từ chính thực tế hoạt động của các doanh nghiệp trong nỗ lực triển khai đề án cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, một nhiệm vụ quan trọng được đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Từ những thông tin thu nhận được, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân sẽ linh hoạt điều chỉnh các giải pháp theo hướng càng sát thực tế càng tốt để tạo nên môi trường đầu tư lành mạnh, hấp dẫn.
Hầu như là các buổi cà phê doanh nhân này là có đầy đủ mặt tất cả lãnh đạo tỉnh.
Thì qua đó thì tôi thấy rằng là đây là một cái bước tiến mới của lãnh đạo tỉnh.
Để nhằm thu hút đầu tư, nhằm khuyến khích các doanh nghiệp, nhằm tháo gỡ những khó khăn và tạo nhiều điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các doanh nghiệp.
Đây là một trong số nhiều giải pháp của tỉnh Hòa Bình nhằm chuyển từ tư duy quản lý doanh nghiệp sang đồng hành cùng doanh nghiệp.
Dựa trên phương châm thành công của doanh nghiệp chính là thành công của tỉnh.
Chính giải pháp này đã tạo ra cơ sở và trở thành chỗ dựa vững chắc giúp tỉnh tự đổi mới mạnh mẽ để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đặc biệt trong lĩnh vực cải cách thủ tục hành chính.
Cũng từ những buổi gặp mặt cà phê doanh nhân này, lãnh đạo tỉnh đã đưa ra hai nhiệm vụ trọng tâm cần làm ngay trong năm đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12, đó là tập trung sáp nhập những cơ quan hành chính tương đồng về chức năng, nhiệm vụ.
Để hạn chế tối đa việc doanh nghiệp phải tiếp xúc với nhiều đầu mối.
Xúc tiến việc pháp lý hóa những cam kết quy chế phối hợp để doanh nghiệp yên tâm đầu tư.
Ở nhiệm vụ đầu tiên, lãnh đạo tỉnh xác định cần thống nhất làm mạnh và triệt để từ cấp tỉnh cho đến cấp huyện và cơ sở. Hiện nay thì tỉnh Hòa Bình đã thành lập hai cái tổ chức sự nghiệp, đó là.
Tâm xúc tiến đầu tư du lịch và thương mại của tỉnh và ban quản lý các khu di tích để thực hiện cái việc mà thu hút đầu tư tại tỉnh Hòa Bình. Ở cấp tỉnh, chúng tôi cũng sáp nhập các cái ban quản lý dự án thành 3 ban quản lý dự án cấp tỉnh trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh. Thế và đối với cấp huyện thì các ban quản lý dự án trước kia là rất nhiều ban quản lý dự án nhỏ, nhưng bây giờ chúng tôi cũng cho sáp nhập lại thành một ban quản lý dự án trực thuộc Ủy ban nhân dân huyện để giảm bớt về đầu mối, giảm bớt về tổ chức bộ máy, giảm bớt về biên chế, thế và vẫn thực hiện hiệu quả. Ở nhiệm vụ thứ hai, để cải tiến mạnh mẽ môi trường đầu tư, tỉnh đã ký cam kết với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Về việc tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh lành mạnh, thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Theo đó, 100% thủ tục hành chính.
Các quyết định, chính sách, quy hoạch ngành, quy hoạch đất được công khai minh bạch, nhiều nội dung cam kết như là xây dựng chính quyền điện tử.
Thực hiện thủ tục hành chính qua mạng, hỗ trợ tối đa cho các doanh nghiệp đầu tư tiếp cận đất đai, nguồn vốn và cam kết bảo vệ quyền sở hữu tài sản hợp pháp.
Và quyền tự do kinh doanh của người dân cũng như doanh nghiệp theo quy định của pháp luật đã mang đến một luồng gió mới cho thu hút đầu tư vào Hòa Bình.
Tính đến hết quý 3 năm nay, số dự án được cấp phép đầu tư vào tỉnh tăng 153%, vốn đầu tư tăng 383% so với cùng kỳ năm 2017.
Thủ tục cấp phép đầu tư đã có nhiều chuyển biến tích cực.